Ngày hội mua sắm trực tuyến Việt Nam năm 2020 với chủ đề Siêu sao siêu sale vừa được chính thức khởi động tại Hà Nội ngày hôm nay.
Đây là chương trình mua sắm trực tuyến lớn nhất Việt Nam nhằm mang lại những lợi ích thiết thực cho cả người tiêu dùng và cộng đồng doanh nghiệp.
Từ các nhà sản xuất, nhà phân phối đến các đơn vị cung ứng dịch vụ hạ tầng cho thương mại điện tử.
Chương trình kỳ vọng sẽ có sự góp mặt của trên 10.000 website, doanh nghiệp, thương nhân thuộc đa ngành hàng và lĩnh vực.
Chương trình diễn ra từ 0 giờ ngày 4 tháng 12 đến 12 h ngày 6 tháng 12.